Mặc dù tốc độ lây lan của biến thể Omicron đã khiến nhiều quốc gia vỡ trận.
Tuy nhiên, một vài nghiên cứu cho thấy những người nhiễm Omicron có nguy cơ nhập viện thấp hơn.
Từ 70 đến 80% so với biến chủng Delta.
Các nghiên cứu sơ bộ được công bố ở Anh và Nam Phi cho thấy.
Lan sóng dịch do biến Omicron gây ra có vẻ nhẹ hơn so với các biến thể trước đó của virus corona.
Tuy nhiên, vẫn còn có những mối lo ngại về việc kể cả khi Omicron gây ra triệu chứng nhẹ hơn.
Số ca nhiễm biến thể này vẫn có thể khiến các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải.
Chẳng hạn nước Anh mới đây ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm COVID-19 chỉ trong một ngày.
Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện ở nước này.
Các nhà nghiên cứu cũng cho biết họ nhận thấy số người nhiễm Omicron cần được chăm sóc.
Tại bệnh viện giảm tới khoảng 2/3 so với Delta và có rất ít trường hợp là người cao tuổi.
Có nguy cơ mắc bệnh cao trong nghiên cứu của họ.
Một ca nhiễm riêng lẻ có thể tương đối nhẹ đối với đại đa số mọi người.
Giáo sư Mark Woolhood từ Đại học Ambron của Anh nhận định.
Tuy nhiên, vẫn có khả năng tất cả nhiều ca nhiễm xuất hiện cùng một lúc.
Và gây căng thẳng nghiêm trọng đối với Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, NHS.
Trong khi đó, một nghiên cứu khác ở Nam Phi cũng cho thấy.
Lan sóng dịch do Omicron gây ra nhẹ hơn so với các biến thể virus corona trước đó.
Nghiên cứu chỉ ra rằng những người nhiễm Omicron có nguy cơ nhập viện.
Thấp hơn từ 70.
Tùy thuộc vào việc biến thể này được so sánh với các biến thể đời trước.
Hay vẫn đang lưu hành ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, nguy cơ trở nặng của các ca nhiễm Omicron sau khi nhập viện.
Không có gì khác biệt so với ca nhiễm các biến thể trước đó.
Một cách thuyết phục, dữ liệu của chúng tôi thực sự gợi ra một câu chuyện tích cực.
Về sự suy giảm mức độ nghiêm trọng của Omicron so với các biến thể khác.
Sherry Cohen, giáo sư thuộc Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi.
Và là đồng tác giả nghiên cứu cho hay.
Mức độ nghiêm trọng do Omicron gây ra được cho là sự kết hợp của các đặc tính cơ bản.
Của biến thể này, cũng như mức độ miễn dịch cao do tiêm chủng.
Hoặc từng bị nhiễm covid mười chín ở thời điểm trước đó.
Một phân tích về Omicron của Đại học Hoàng gia London, Anh cho thấy.
Các đột biến của Omicron khiến nó trở thành một chủng virus corona nhẹ hơn so với Delta.
Các tác giả phân tích cho rằng nguy cơ nhập viện cấp cứu bởi Omicron.
Sẽ thấp hơn 11% so với Delta nếu người nhiễm chưa hình thành hệ miễn dịch.
Ở thời điểm trước đó.
tuy nhiên điều này chẳng hạn
Điều này hiện chỉ đúng đối với một số lượng tương đối ít người ở Anh.
với mức độ tiêm phòng và nhiễm covid mười chín cao.
Phân tích cũng cho hay, tỷ lệ miễn dịch cao trong quần chúng đồng nghĩa với mức giảm.
Từ 25% đến 30% nguy cơ cấp cứu và giảm khoảng 40% nguy cơ nằm viện hơn một ngày.
Đối với người nhiễm Omicron.
Giáo sư Neil Ferguson, một trong những nhà nghiên cứu cho biết, đó rõ ràng là một tin tốt.
Ở một mức độ nào đó.
Tuy nhiên, ông cảnh báo mức giảm này vẫn là chưa đủ để thay đổi đáng kể hiện trạng.
Và tốc độ.
Lan rộng của Omicron vẫn đồng nghĩa với khả năng xảy ra số lượng lớn.
Các ca nhập viện và đặt NHS vào một tình thế khó khăn.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Hồng Kông Trung Quốc nhận thấy Omicron có khả năng.
Lây nhiễm qua đường hô hấp tốt hơn, nhưng lại kém hơn khi xâm nhập vào các mô sâu.
Của phổi, nơi nó có thể gây ra nhiều tổn thương hơn.
Trong khi đó, nhóm nghiên cứu từ Đại học Cambridge của Anh phát hiện biến thể này.
Không tốt trong việc kết hợp với các tế bào phổi lại với nhau.
Điều này chỉ xảy ra ở phổi của những người nhiễm COVID-19 trở nặng.
Mặc dù đã có nhiều nhận định cho rằng mức độ nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Không đáng lo ngại, tuy nhiên vẫn còn quá sớm để đi đến kết luận chính thức.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại châu Âu vừa qua đã đưa ra hai dự báo quan trọng.
Cần 3 đến 4 tuần để xác định mức độ nguy hiểm của Omicron và biến thể này.
Sẽ thống trị lục địa già vào đầu năm 2025.
Trong cuộc phỏng vấn với hãng tin Reuters, ông Hans Kluge, giám đốc WHO.
Tại châu Âu đã cảnh báo các quốc gia phải chuẩn bị cho sự gia tăng đáng kể.
Các ca mắc covid mười chín.
Ông Kluge khẳng định biến thể Omicron đã thống trị ở Anh, Đan Mạch, Bồ Đào Nha.
Và có khả năng chiếm ưu thế trên toàn châu Âu trong một vài tuần.
Không còn nghi ngờ gì nữa, châu Âu một lần nữa trở thành tâm chấn của đại dịch toàn cầu.
Ông Flu nói.
Tuy nhiên, ông Flu cho rằng chúng ta không có lý do gì để hoảng sợ bằng cách nhắc lại.
Các biện pháp hiện có, tiêm liều vaccine tăng cường, đeo khẩu trang.
Hạn chế tụ tập vào Giáng sinh và năm mới.
Ông Flu cũng cho biết việc phong tỏa chỉ nên là biện pháp cuối cùng.
Vì phải đánh đổi về kinh tế và xã hội.
Giám đốc WHO tại châu Âu tin rằng lịch sử đã cho thấy mọi đại dịch rồi sẽ đến lúc kết thúc.
Tôi không biết khi nào nó sẽ kết thúc, nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta đang đi đúng hướng.
Cuộc sống của chúng ta sẽ bình thường vào năm tới nếu Omicron ít nguy hiểm hơn.
Ông Kluge nói, vấn đề mấu chốt là không ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng với đó, Bộ trưởng Y tế của Đức Karl Lauterbach.
Đề xuất tiêm liều vaccine thứ tư để tăng cường bảo vệ trước biến thể Omicron.
Ông Lauterbach cho biết Đức đã đặt hàng hơn 80 triệu liều vaccine đặc hiệu chống Omicron.
Dự kiến giao vào tháng 4 hoặc tháng 5 năm sau, trong bối cảnh dự báo Omicron sẽ sớm chiếm ưu thế ở Đức.
Chiến dịch tiêm tăng cường là nền tảng quan trọng nhất của chúng tôi trong cuộc chiến chống lại Omicron.
Ông Lauterbach nói, một trong những nước có động thái quyết liệt nhất đối với liều vaccine thứ tư là Israel.
Nước này đã tiêm liều vaccine thứ tư cho người trên 60.
60 tuổi, người suy giảm miễn dịch và nhân viên y tế.
Hội đồng chuyên gia của Bộ Y tế Israel khuyến nghị người đủ điều kiện nên tiêm mũi thứ tư.
Ít nhất 4 tháng sau khi tiêm mũi thứ ba, đồng thời khoảng cách giữa mũi 2 và mũi 3 giảm từ 5 tháng xuống còn 3 tháng.
Trong bối cảnh sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron ngày càng gây lo ngại khi mà kỳ nghỉ lễ đến gần.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo rằng Omicron gây ra nguy cơ rất cao ở cấp độ quốc tế.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, biến thể này hiện đang lan rộng tới 106 quốc gia.
Trong bản tin dịch tễ học mới nhất, WHO cho biết các ca nhập viện ở Anh và Nam Phi tiếp tục gia tăng.
Hệ thống y tế có thể bị quá tải, do đó nguy cơ tổng thể liên quan đến biến thể mới Omicron vẫn rất cao.
Kể từ bản cập nhật cuối cùng được công bố vào ngày 14 tháng 12, nhiều quốc gia mới trong tất cả sáu khu vực của WHO.
Đã báo cáo các trường hợp được xác nhận của biến thể Omicron, WHO nêu rõ thêm.
Đồng thời lưu ý rằng hơn 4,1 triệu trường hợp mắc mới và gần 45.000 trường hợp tử vong mới đã được ghi nhận trong tuần.
Từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 12.
Nhìn chung, Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta và gây lây nhiễm ở những người đã được tiêm phòng.
Hoặc những người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Dữ liệu gần đây chỉ ra rằng biến thể Omicron có lợi thế tăng trưởng hơn biến thể Delta và đang lây lan nhanh chóng.
WHO chỉ ra rằng sự lây lan nhanh chóng của Omicron đang được báo cáo ngay cả ở các quốc gia.
Có mức độ miễn dịch cao.
Trong dân số. Tuy nhiên, WHO cho biết dữ liệu về mức độ nghiêm trọng lâm sàng của Omicron vẫn còn hạn chế.
WHO lập luận vẫn chưa rõ tốc độ tăng trưởng nhanh ở mức độ nào, có thể là do né tránh miễn dịch.
Tăng khả năng lây truyền nội tại hoặc kết hợp cả hai.
Tuy nhiên, Delta chưa hoàn toàn biến mất, vẫn là biến thể thống trị trên toàn cầu và được phát hiện trong 96% mẫu.
Nói rộng hơn, dịch tễ học toàn cầu hiện tại của SARS-CoV-2 được đặc trưng bởi sự chiếm ưu thế của biến thể Delta.
Một xu hướng giảm về tỷ lệ các biến thể alpha, beta và gamma.
Đã lưu hành với tỷ lệ rất thấp trong vài tuần, cũng như sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Who lưu ý, theo phân loại, Omicron là một biến thể cần quan tâm.
Nhiều quốc gia đã áp dụng các chiến lược giải trình tự có mục tiêu để phát hiện biến thể này.
Trong những điều kiện này, việc thay đổi chiến lược lấy mẫu không theo trình tự giám sát cộng đồng.
Có thể dẫn đến kết quả sai lệch về tỷ lệ các biến thể được báo cáo.
Bản tin dịch tễ học mới nhất của WHO cho biết.
Do đó, sự sụt giảm gần đây về tỷ lệ biến thể Delta được một số quốc gia báo cáo.
Có thể phản ánh những thay đổi trong chiến lược lấy mẫu.
Thay vì giảm tỷ lệ các trường hợp biến thể Delta trong số tất cả các trường hợp COVID-19.